Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp ông Nikolai Kusov.
Chủ tịch Ngân hàng Đầu tư Quốc tế IIB cùng đoàn công tác đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, với tư cách là một thành viên có trách nhiệm của IIB, Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ và hỗ trợ IIB để cùng phát triển hoạt động ngày càng hiệu quả.
Phục vụ thiết thực cho lợi ích của các nước thành viên.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ bày tỏ hy vọng chuyến công tác lần này của ông Nikolai Kosov, Chủ tịch Ngân hàng Đầu tư Quốc tế.
Sẽ giúp IIB hiểu rõ hơn về nhu cầu và thực tiễn của Việt Nam, kết nối và thiết lập quan hệ hợp tác với các đối tác tại Việt Nam.
Qua đó góp phần thúc đẩy hoạt động của IIB tại Việt Nam trong thời gian tới.
Việt Nam là quốc gia có nhiều các doanh nghiệp vừa và nhỏ, cũng như có các tiềm năng vốn có đang cần được khai thác, ông Nikolai Kosov cho biết.
Chiến lược phát triển của IIB dành cho Việt Nam.
Chính là hướng đến đối tượng cho vay là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Ông Nikolai Kosov cũng hy vọng IIB sẽ góp phần quan trọng vào sự phát triển của Việt Nam trong tương lai nói chung, nhất là trong lĩnh vực tài chính.
Chính phủ Việt Nam luôn ủng hộ IIB thành lập văn phòng đại diện tại Việt Nam và hoan nghênh chương trình cho vay của IIB với các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Các tổ chức tài chính vĩ mô, gia tăng tiềm lực tài chính cho các ngân hàng và định chế tài chính tại Việt Nam.
Cũng như mong muốn tăng cường quan hệ giữa các đối tác của Việt Nam với IIB.
Tăng cường sự hiện diện hoạt động của IIB tại Việt Nam, quyết tâm và định hướng này của chính phủ Việt Nam là không thay đổi.